Chóng bắt giữ Nguyễn Văn Cường, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ. Sáu đối tượng côn đồ sử dụng hung khí gây thương tích cho người khác.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Ngày 27 tháng 11 vừa qua, Nguyễn Văn Vũ rủ Huỳnh Mạnh Dũng, Mai Phương Thảo.
Nguyễn Văn Biên, Nguyễn Xuân Thiện, Đoàn Minh Rin sử dụng xe ô tô.
Mang theo hung khí tìm Lê Hữu Anh Tuấn để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Vũ đến quán nhậu ở 80 đường Yết Kiêu, phường Thuận Hòa.
Thì gặp Tuấn đang ngồi ăn uống cùng tám người khác.
Lúc này đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Khi đến trước quán cà phê Laporte ở số 2 đường Nguyễn Trãi.
Nhóm của Nguyễn Văn Vũ vượt lên và ép xe của Lê Hữu Anh Tuấn.
Làm Tuấn, Hoàng Vũ và Quốc ngã xe.
Sau đó Lê Văn Vũ, Thiện, Rin, Dũng, Thảo sử dụng dao và nhị khúc.
Đánh chém vào người của Lê Hữu Anh Tuấn và Nguyễn Hoàng Vũ.
Theo kết quả giám định, tỷ lệ tổn hại sức khỏe của anh Tuấn là 31.
Và của Hoàng Vũ là hai mươi năm.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự bà Nguyễn Thị Doan.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Đô Lương để điều tra làm rõ.
Về hành vi bạo hành cháu bé 13 tháng tuổi.
Được biết, hai vợ chồng anh Hoàng Anh Tú thuê bà Doan về làm giúp việc cho gia đình.
Thông qua một công ty ở thành phố Vinh vào ngày 6 tháng 11.
Vào tối ngày 4 tháng 12, anh Tú và vợ là chị Phạm Thị Hường có việc đi ra ngoài.
Nên đã để con gái 13.
Tháng tuổi cho nữ giúp việc trông coi.
Hơn 2 tiếng đồng hồ sau, vợ chồng anh Tú về thì con đã ngủ.
Bà Doan nói là cháu bé khóc.
Sáng hôm sau, khi đến cơ quan làm việc thì chị Hường mở camera ở nhà xem.
Thì đã bàng hoàng phát hiện là người giúp việc bạo hành con gái mình.
Tại cơ quan công an, bà Doan khai rằng lúc đó cháu bé không chịu ngủ, khóc nhiều.
Càng dỗ lại càng khóc to hơn nên trong phút tức giận mới hành động như vậy.
Lập các tài khoản Facebook lừa đảo tiền hàng hóa của những người sử dụng mạng xã hội.
Nhẹ dạ cả tin.
Đối tượng Nguyễn Thị Thu Thương sinh năm 1987, trú tại xã Yên Thọ.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh vừa bị công an thành phố Sầm Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của một người phụ nữ ở phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn.
Thì thông qua mạng xã hội Facebook có đặt mua 1,4 tấn cá đao của một người.
Có nickname là Trang Phạm với giá 168 triệu đồng.
Người này yêu cầu chị Phương phải chuyển khoản đặt trước 60 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền cọc thì đối tượng này đã không chuyển hàng như đã hứa.
Và tìm cách chặn mọi liên lạc, buộc chị phải trình báo cơ quan công an.
Để vào cuộc điều tra làm rõ.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Sầm Sơn đã nhanh chóng điều tra.
Xác minh Nguyễn Thị Thu Thương chính là thủ phạm của vụ lừa đảo trên.
Ngoài ra, Thương còn lừa đảo chiếm đoạt gần 25 triệu đồng của hai bị hại khác.
Với thủ đoạn tương tự.
Một xe khách vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc vừa bị đội cảnh sát.
Giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện bắt giữ vào sáng nay.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1A, lực lượng công an đã phát hiện.
Trên xe khách đang vận chuyển nhiều thùng các tông, bên trong có chứa chân gà.
Đã được cấp đông. Phát hiện có dấu hiệu vi phạm, các lực lượng chức năng.
Đã đưa xe về kiểm tra thực tế.
Tại trụ sở đội quản lý thị trường số 4, qua kiểm đếm số hàng được cất giấu.
Vận chuyển trên xe là 28 thùng các tông chứa chân gà cấp đông có xuất xứ.
ngoài Việt Nam với tổng trọng lượng gần 300 kg, không có hóa đơn chứng tử.
Đội quản lý thị trường số 4 đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số thực phẩm trên.
Giao cho cơ quan thú y tiêu hủy theo quy định, đồng thời ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính đối với lái xe kiêm chủ hàng là Phạm Văn Bắc.